Bộ Y tế cho biết, ngay sau khi Văn phòng Chính phủ có văn bản số 6665 VPCP KGVX.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, xem xét, có thông tin rõ ràng.
Đồng thời chấn chỉnh việc thực hiện chưa đúng quy định nếu có của các cơ sở y tế.
Bộ Y tế tiếp tục có công văn đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các cơ sở y tế thuộc Bộ Y tế.
Y tế các bộ, ngành, các cơ sở y tế tư nhân chấn chỉnh việc thực hiện thu dịch vụ xét nghiệm covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, đầu tháng 5 vừa qua, khi đợt dịch thứ tư bùng phát, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Đã quy định đối với người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế khi đến khám và điều trị tại các cơ sở y tế công lập.
Nếu nghi mắc covid mười chín và được chỉ định xét nghiệm thì thực hiện theo hướng dẫn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tại công văn số 1126 bhxh ngày 29 tháng 4.
Các đối tượng còn lại và phần đồng chi trả của người có thẻ bảo hiểm y tế chi từ nguồn kinh phí phòng.
Chống dịch covid mười chín được cấp có thẩm quyền giao và theo phân cấp ngân sách nhà nước hiện hành.
Bộ Y tế khẳng định người bệnh không phải chi trả bất kỳ khoản kinh phí nào khi được chỉ định xét nghiệm covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố theo chức năng nhiệm vụ tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra việc thực hiện các quy định của pháp luật về giá đối với các cơ sở y tế trên địa bàn.
Đặc biệt là việc tuân thủ các quy định về giá dịch vụ xét nghiệm covid mười chín của các cơ sở y tế tư nhân.
Xử lý nghiêm các vi phạm nếu có, không để tình trạng lợi dụng dịch bệnh để tăng giá dịch vụ y tế nói chung.
Và dịch vụ xét nghiệm covid mười chín của các cơ sở y tế trên địa bàn.
Trường hợp cần thiết, báo cáo Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chỉ đạo công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm.
Xét nghiệm covid mười chín là điều kiện bắt buộc trước khi vào các bệnh viện tại nhiều tỉnh, thành phố.
Để khám chữa bệnh và chăm sóc người thân khi tình hình dịch covid mười chín căng thẳng.
Tuy nhiên, do chi phí xét nghiệm cao, việc xét nghiệm phải thực hiện thường xuyên.
Khiến người bệnh, người nhà bệnh nhân gặp không ít khó khăn về tài chính trong quá trình khám chữa bệnh.